Nhằm giáo dục cho thiếu nhi lòng tự hào, niềm kính yêu Bác Hồ, thi đua học tập và làm theo 5 điều Bác Hồ dạy.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã phát động cuộc thi Bác Hồ với thiếu nhi, thiếu nhi với Bác Hồ.
Thu hút đông đảo học sinh tham gia. Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Thanh Hóa.
Để trang bị thêm những kiến thức về Chủ tịch Hồ Chí Minh, các giáo viên trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi.
Đã tổ chức cho học sinh tham quan phòng truyền thống của nhà trường, nơi có những dấu ấn liên quan đến Bác.
Giúp các em có thêm ý tưởng mới để thực hiện bài thi. Tôi thấy các em hưởng ứng rất là nhiệt tình, 100% học sinh lớp tôi đã tham gia thi trực tuyến cũng như là làm bài viết và tham gia vẽ tranh. Đối với Hội đồng thành phố Sầm Sơn thì đã chọn hình thức đó là giải pháp tập trung vào đối với các em đội viên lớn và các em ở liên đội các trường trung học cơ sở, và trong thời gian tới thì.
Tiếp tục triển khai và đẩy mạnh các công tác tuyên truyền để các em tham gia cuộc thi tích cực hơn nữa. Cuộc thi lan tỏa rộng rãi tại Thanh Hóa.
Tỉnh đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã chủ động xây dựng, ban hành kế hoạch tổ chức cuộc thi.
Và phối hợp với ngành giáo dục triển khai các hoạt động tuyên truyền tại toàn bộ các trường học trong tỉnh.
Em và các bạn có thể dễ dàng tham gia bằng nhiều cách và có thể thể hiện được các sở trường, những hiểu biết của mình.
Con cảm thấy là rất là vui bởi vì mình biết được thêm một số kiến thức về Bác Hồ.
Cuộc thi Bác Hồ với thiếu nhi, thiếu nhi với Bác Hồ đã giúp các em học sinh hiểu hơn.
Về cuộc đời và sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như tình cảm yêu thương vô bờ mà người dành cho thiếu nhi.
Đến nay, toàn tỉnh Thanh Hóa đã có gần 14 bài dự thi.